Xin kính chào và mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, Công an huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắk vừa tạm giữ khẩn cấp 7 đối tượng để điều tra về các hành vi hiếp dâm và không tố giác tội phạm.
Bảy đối tượng đều trú tại xã Ea Hill, huyện Crong Park, có tuổi đời từ 16 đến 21 tuổi.
Trong đó 3 đối tượng là Ai Khăn, Ai Khắp, Ai Hỡ có hành vi hiếp dâm và 4 đối tượng còn lại không tố giác tội phạm.
Vụ việc xảy ra vào trưa ngày 8 tháng 4 sau khi tổ chức ăn nhậu.
Các đối tượng đã nảy sinh ý định quan hệ tình dục với một cô gái ở xã Gia Giêng, huyện Crong Park có quen biết ở trước đó.
Cả nhóm đã bàn bạc dẫn dụ cô gái cùng với một người bạn vào khu dãy vắng.
Sau đó Ai Khăn, Ai Khắc và Ai Hỡ đã dùng vũ lực khống chế rồi thay nhau hãm hiếp nạn nhân.
Hai nạn nhân sau đó đã đến cơ quan công an tố cáo hành vi đồi bại của các đối tượng.
Công an tỉnh Nghệ An vừa phá thành công chuyên án triệt xóa ổ nhóm tổ chức chuyên nghiệp.
Do các đối tượng mang nhiều tiền án tiền sự thực hiện trộm hơn 2 tấn chó.
Bước đầu cơ quan công an đã bắt giữ được 3 đối tượng.
Đó là Nguyễn Văn Điều, Nguyễn Văn Duyệt và Nguyễn Văn Cương đều trú tại Nghệ An.
Trong đó Duyệt và Cương đã có nhiều tiền án về nhiều tội danh.
Cơ quan công an xác định Điều là đối tượng chủ mưu cầm đầu cung cấp công cụ xe máy gắn biển số giả.
Để cả nhóm thực hiện hành vi.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận từ tháng 12 năm 2023 cho đến khi bị bắt giữ.
Đã thực hiện hơn 50 vụ trộm và tiêu thụ chó trên nhiều địa bàn với tổng khối lượng khoảng hơn 2 tấn.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An đang tạm giữ hình sự ba đối tượng trên.
Để tiếp tục điều tra mở rộng.
Công an thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình vừa cho biết đang củng cố hồ sơ xử lý các đối tượng.
Liên quan đến hành vi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Cầm hung khí đi trên đường để gây dối trật tự công cộng.
Dạng sáng ngày 14 tháng 4, tổ công tác 161 của Công an thành phố Ninh Bình trong quá trình thực hiện tuần tra.
Đã phát hiện nhóm thanh thiếu niên điều khiển xe mô tô tốc độ cao, lạng lách đánh võng trên các tuyến đường.
Của thành phố Ninh Bình. Và đáng chú ý, các thanh thiếu niên này còn mang dao phóng lợn, vỏ chai bia.
Dao kiếm gây mất an ninh trật tự.
Triển khai các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan công an đã triệu tập 29 thanh thiếu niên tuổi từ 14 đến 19 tuổi lên làm việc.
Tăng vật thu giữ gồm 10 xe máy, 12 chiếc phóng lợn, hai dao.
Công an thành phố Ninh Bình đang tiếp tục triệu tập các đối tượng đang bỏ trốn và lập hồ sơ gửi cơ quan cảnh sát điều tra.
Để giải quyết theo thẩm quyền, đề nghị người dân chứng kiến hoặc bị các đối tượng gây thương tích.
Gây hư hỏng tài sản đến công an thành phố Ninh Bình để trình báo và giải quyết theo quy định.
Tại thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương vào chiều tối ngày hôm qua đã xảy ra một vụ cháy xưởng may.
Ở trong khu dân cư.
Và theo người dân thì vụ cháy gây ra khói mù mịt kèm theo nhiều tiếng nổ lớn khiến cho người dân vô cùng hoảng sợ.
Vào khoảng 19 h 30 phút ngày 16 tháng 4, người dân phát hiện có cháy xảy ra ở xưởng may ở gần khu dân cư.
Tại đường DT 747 thuộc khu phố Mỹ Hiệp, phường Thái Hòa, thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Người dân đã sử dụng các phương tiện chữa cháy tại chỗ để dập lửa nhưng bất thành.
Ngọn lửa mỗi lúc một lớn lan rộng và bao trùm xưởng may.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã điều động gần 10 xe chữa cháy cùng với hàng chục cán bộ chiến sĩ nỗ lực dập lửa.
Đám cháy lan sang cơ sở chữa máy có nhiều bình oxy gây nổ.
Sau nhiều giờ đồng hồ nỗ lực, đến khoảng 21 giờ cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã tiến hành công bố và tống đạt các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam và tiến hành khám xét.
Với Nguyễn Việt Hùng, nguyên Phó Chi cục trưởng Chi cục Thi hành án dân sự huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre về hành vi nhận hối lộ.
Kết quả điều tra xác định trong quá trình được phân công tổ chức thi hành án liên quan đến hai người dân.
Một người trú tại thị trấn Chợ Lách, huyện Chợ Lách và một người trú tại xã Phú Mỹ, huyện Mỏ Cái Bắc, tỉnh Bến Tre.
Nguyễn Việt Hùng đã nhiều lần voi vĩnh yêu cầu hai người trên đưa tiền để giải quyết các vụ việc thi hành án.
Sau đó Hùng đã nhiều lần nhận tiền của các đương sự.
Chuyển sang một thông tin khác, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam 3 tháng 21 ngày.
Đối với Nguyễn Khắc Duy, 30 tuổi, trú ở huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước để điều tra về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Theo điều 260 Bộ luật hình sự.
Trước đó vào khoảng 6 giờ 45 phút ngày 13 tháng 3, Duy điều khiển xe tải biển kiểm soát 60H 4.
Lưu thông trên quốc lộ 1 hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi tỉnh Bình Thuận.
Khi lên cầu vượt đoạn thuộc phường Long Bình, thành phố Biên Hòa đã va chạm với xe máy biển số 68G1 50520 do ông Danh Tuấn, 46 tuổi điều khiển.
Chở theo bà Thị Tha, 40 tuổi, cùng chú ở tỉnh Kiên Giang chạy cùng chiều.
Sau cú va chạm, ông Tuấn và bà Tha ngã xuống đường bị xe tải của Duy cán tử vong tại chỗ.
Qua điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa xác định nguyên nhân xảy ra vụ tai nạn giao thông khiến hai nạn nhân tử vong là do Nguyễn Khắc Duy điều khiển xe tải vượt bên phải không đảm bảo an toàn, gây ra vụ tai nạn chết người.
Theo quy định thì trên cầu không được vượt.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang khẩn trương truy tìm nam thanh niên cướp hơn 200 tờ vé số của một bà cụ có hoàn cảnh khó khăn.
Theo thông tin ban đầu, tối ngày 14 tháng 4, bà Nguyễn Thị Cúc, 66 tuổi, trú tại phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột, đi bán vé số trên địa bàn phường Thống Nhất.
Đến khoảng 20 h 30 phút, khi bà Cúc tới hẻm 185 đường Phan Bội Châu thì một nam thanh niên đi xe máy đến và ngỏ ý cho bà đi nhờ xe.
Sau khi bà Cúc cảm ơn và từ chối thì nam thanh niên quay lại hỏi mua vé số.
Khi bà Cúc vừa đưa cọc vé số ra thì bị đối tượng giật lấy khoảng 200 tờ vé số truyền thống và 10 tờ vé số Vietlott trị giá khoảng 2 triệu đồng rồi phóng đi.
sau khi bà cúc đưa cọc vé số ra thì bị đối tượng giật lấy khoảng hai trăm linh tờ vé số chuyển thẳng
Cùng chú thành phố Thái Nguyên và Nguyễn Văn Bắc, chú tại huyện Đồng Hỷ.
Theo kết quả điều tra, ngày 7 tháng 4 năm 2024, Bắc đi xe máy chở Chiến đến khu vực sân vận động.
Đang xây dựng ở xã Phúc Triều để trộm dây điện, sau đó mang đi bán được 1,5 triệu đồng rồi mua ma túy sử dụng.
Trước đó, cùng với thủ đoạn trên, Chiến và Đình cũng đã trộm cắp chót lọt 50 mét dây điện tại đây.
Sau đó mang bán được số tiền 2,8 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, Chiến còn khai nhận thời gian qua đã cùng đồng bọn thực hiện.
Một số vụ trộm cắp dây điện tại công trình cầu Bến Tượng thuộc tổ 2, phường Trương Vương và khu dân cư Túc Duyên.
Gây mất điện, ảnh hưởng đến công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị khán giả, mới đây, Apple đã gửi cảnh báo tới những người dùng iPhone trong diện.
Có nguy cơ trở thành nạn nhân của cuộc tấn công phần mềm gián điệp đánh thuê.
Theo đó, Apple cho biết kẻ xấu đã cố gắng khai thác iPhone từ xa thông qua phần mềm gián điệp đánh thuê.
Tuy nhiên, việc này không nhắm đến đa số người dùng mà chỉ những mục tiêu cụ thể.
Cùng thời điểm này, trên mạng xã hội, nhiều người chia sẻ về nguy cơ bị chiếm tài khoản.
Nếu xác nhận yêu cầu xác minh ID Apple, gây hoang mang trong dư luận.
Thực tế, các chuyên gia đều chưa có ghi nhận cuộc tấn công nào thông qua việc này.
Là một người dùng iPhone đã nhiều năm nay.
Chị Lưu Tú Uyên thường xuyên cập nhật thông tin và nắm được cảnh báo đe dọa mới của Apple.
Qua các phương tiện truyền thông đại chúng.
Theo chị, việc này thực ra không đáng lo ngại và chị cũng không phải là một trong những người trực tiếp nhận được thông báo.
Song chị cũng chủ động tăng cường bảo mật cho thiết bị của mình.
Thực ra thì đây cũng không phải là lần đầu tiên mình nhận được những cái thông báo như thế từ phía Apple.
Và như những kinh nghiệm từ những lần trước thì hiện tại thì mình đã update lên cái hệ điều hành mới nhất.
Theo như khuyến nghị của bên hãng.
Và ngoài ra thì tất cả những tài khoản mà có thể cài đặt bảo mật hai lớp thì mình đều đã cài đặt bảo mật hai lớp rồi.
Và hiện tại mình cần kiểm tra lại những cái bảo mật hai lớp đấy nữa thôi.
Theo đó, Apple đã gửi thông báo về mối đe dọa về các cuộc tấn công phần mềm gián điệp đánh thuê qua email đăng ký Apple ID.
Cũng như iMessage của những người có thể trở thành nạn nhân ở 92 nước.
Ngoài ra, khi đăng nhập trang Apple ID, người dùng cũng nhận được cảnh báo tương tự.
Trước thông tin trên, Cục An toàn Thông tin đã đưa ra khuyến cáo những người dùng nhận được thông báo trên.
Nên liên hệ đến bộ phận kỹ thuật của công ty để được hỗ trợ.
Ngoài ra, người dùng không nhận được cảnh báo cũng cần hết sức cảnh giác.
Trước những rủi ro bảo mật và nguy cơ tấn công mã độc có thể xảy ra.
Đầu tiên là người dùng phải biết được đâu là phần mềm có thể cài đặt một cách an toàn.
Và không cài những phần mềm ở đường link lạ hay là nguồn gốc xuất xứ không rõ ràng.
Thứ hai là khi mà có một đường link lạ được gửi đến máy điện thoại của mình thì luôn luôn phải kiểm tra trước kỹ càng.
Chúng ta nên nhanh chóng.
Cập nhật những cái bản vá từ nhà phát triển, nâng cấp iOS để mà có thể là phá được cái lỗ hổng này.
Và cũng như là đảm bảo là điện thoại luôn được cập nhật những cái phần bảo vệ tốt nhất.
Chúng ta có thể thay đổi cái hành vi của chúng ta, chúng ta nâng cao cái nhận thức về an toàn thông tin.
Trên cơ sở đấy chúng ta có thể sử dụng các cái thiết bị thông minh một cách thông minh.
Và giúp cho chúng ta có thể an toàn trước các cái hình thức tấn công, cài đặt các cái phần mềm chính hãng.
Không sử dụng các cái phần mềm trôi nổi.
Cái thứ hai nữa là không click vào các cái đường link lạ.
Bất kỳ một cái sự cố gì bất thường trên hệ thống xảy ra thì chúng ta cần phải có một.
Phải có biện pháp xử lý để làm sao hạn chế tối đa những cái rủi ro có thể đến đối với lại cái thiết bị của chúng ta sử dụng.
Ngoài ra gần đây, nhiều người dùng mạng xã hội đồng loạt chia sẻ thông tin về việc nếu nhận được thông báo xác minh ID Apple.
Điện thoại sẽ bị chiếm tài khoản.
Tuy nhiên, Apple khẳng định các cuộc tấn công mà Apple cảnh báo không liên quan gì đến thông báo xác minh ID Apple.
Cho đến thời điểm hiện tại, các chuyên gia đều chưa có ghi nhận cuộc tấn công nào thông qua việc xác minh ID Apple.
Thực ra khi mà chúng ta nhận được một cái pop-up về Apple ID thì chúng ta phải hiểu rằng là tài khoản Apple ID của chúng ta đã bị lọt lộ thông tin ra ngoài.
Và việc này hoàn toàn có thể là do chúng ta đã ấn vào những đường link lạ và điền những cái thông tin đăng nhập vào đường link này.
hoặc là đăng nhập vào đường linh này
Là down những cái phần mềm không rõ nguồn gốc ở trên mạng vào điện thoại của chúng ta.
Khi mà có một cái pop up trên điện thoại thì chúng ta không nên ngay lập tức ấn vào xác nhận mà phải kiểm tra xem đây là xác nhận này từ đâu.
Và chúng ta có những hành động gì trước đấy để tạo nên pop up này.
Và chỉ khi đấy thì chúng ta mới xác nhận đây là hành động đến từ chúng ta.
Cục An toàn Thông tin đã khuyến nghị tất cả các tổ chức cá nhân không đăng tải, chia sẻ, phát tán hoặc bình luận đồng thuận với tin giả, tin sai sự thật.
Tin gây hoang mang dư luận, ảnh hưởng tiêu cực đến an ninh trật tự, đồng thời tiếp tục thiết lập và duy trì các biện pháp bảo mật cho thiết bị của mình.
Trong phần tiếp theo của chương trình, tội phạm xâm hại trẻ em đang ngày càng diễn biến phức tạp, khó lường. Cùng bàn luận về nội dung này trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Bộ Giáo dục và Đào tạo chính thức ban hành kế hoạch tuyển sinh đại học và tuyển sinh ngành cao đẳng.
Ngành giáo dục mầm non năm 2024.
Thưa quý vị, tại Việt Nam, bảo vệ trẻ em trên không gian mạng đã được đề cập trong nhiều văn bản quy phạm pháp luật.
Điển hình như là luật công nghệ thông tin, luật an toàn thông tin mạng, luật trẻ em, luật an ninh mạng.
Và mới đây nhất là vào tháng 6 năm 2021.
Chương trình bảo vệ và hỗ trợ trẻ em tương tác lành mạnh sáng tạo trên môi trường mạng giai đoạn 2021-2025 đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Đây cũng là chương trình quốc gia đầu tiên của Việt Nam nhằm bảo vệ và hỗ trợ trẻ em trên không gian mạng.
Song trong thời đại phát triển của công nghệ, tội phạm đã triệt để lợi dụng không gian mạng để hoạt động phạm tội.
Theo đó đã có nhiều trẻ em bị xâm hại trên không gian mạng, gây ra những hệ lụy khôn lường.
Theo tổ chức giám sát mạng Internet, hiện nay các nội dung lạm dụng tình dục trẻ em trực tuyến có dấu hiệu gia tăng.
Trong số những hình ảnh tìm thấy thì độ tuổi từ 3 tới 6 tuổi chiếm 50%, 7 đến 10 tuổi chiếm 20%.
Theo các nội dung thì những đứa trẻ bị kẻ lạm dụng từ xa và bị ép buộc thực hiện các hành vi.
Tại Việt Nam, báo cáo năm 2022 của Interpol và UNICEF cho thấy có 1% trẻ em Việt Nam bị dụ dỗ gửi ảnh video về bộ phận nhạy cảm.
Khi sử dụng internet.
Không chỉ vậy, 2% trẻ em Việt Nam nhận được yêu cầu trò chuyện tình dục qua mạng.
Trẻ em Việt tham gia khảo sát bị chia sẻ hình ảnh nhạy cảm khi không có sự đồng ý.
Điều đáng chú ý là trong quá trình sử dụng Internet, 0,3% trẻ em Việt bị đề nghị cho tiền hoặc quà để thực hiện hành vi quan hệ tình dục.
Vâng, xin mời đồng chí đã dành thời gian cho khán giả truyền hình ANTV.
Thưa đồng chí, là tội phạm xâm hại trẻ em có diễn biến ngày càng phức tạp và với các thủ đoạn tinh vi và khó lường.
Đồng chí có thể đánh giá chung về diễn biến này như thế nào trong thời gian vừa qua?
Tội phạm xâm hại tình dục trẻ em trực tuyến cũng như ở ngoại tuyến hiện đang có những tình hình và diễn biến rất là phức tạp.
Bọn tội phạm không từ một thủ đoạn nào để mà giăng những cái cạm bẫy để mà dụ dỗ lừa gạt, cưỡng ép người dân.
Mà cái nhóm đối tượng mà chúng hướng tới lại là học sinh, sinh viên và trẻ em. Thì dự báo trong thời gian tới.
Tội phạm hình sự nói chung cũng như là tội phạm xâm hại trẻ em, đặc biệt là xâm hại trực tuyến sẽ còn có những diễn biến phức tạp.
Vâng, đồng chí có thể phân tích cái phương thức thủ đoạn hay có thể nói là các cạm bẫy mà các đối tượng tội phạm thường đưa ra trên các không gian mạng mà để dụ dỗ các em nữ sinh, học sinh sập bẫy ạ.
Các cái thủ đoạn trên mạng xã hội thì rất nhiều, rất phong phú.
Nhưng mà chủ yếu là chúng lợi dụng vào những sự tò mò, sự nhẹ dạ cả tin cũng như là những cái lòng tham của người dân để thực hiện những hành vi lừa đảo.
Còn về vấn đề lạm dụng tình dục thì chúng đã đưa ra những cái lời mời chào dụ dỗ có cánh, ngụy trang thành những đối tượng, thành những người tốt để mà dụ dỗ lừa gạt đối với các em học sinh và trẻ em.
Việc phát hiện, điều tra xử lý đối với tội phạm trên không gian mạng là vấn đề rất khó khăn.
Bởi vì đây là.
Một loại tội phạm không biên giới.
Đối tượng ngồi ở nước này vẫn có thể là xâm hại nạn nhân ở nước kia và hậu quả vẫn xảy ra bình thường.
Hai nữa là nhiều nạn nhân khi bị xâm hại, thậm chí là tấn công tình dục trên môi trường mạng nhưng do nhiều lý do.
Nên là họ còn né tránh, không tích cực, không mạnh dạn báo tin, tố giác và cung cấp tài liệu cho cơ quan công an.
Nên là cái việc mà phát hiện, điều tra xử lý càng khó khăn hơn.
Vậy thì theo đồng chí, cần thể hiện như thế nào đối với vai trò của gia đình nhà trường trong công tác là giúp đỡ, quan tâm các em để phòng ngừa ngăn chặn loại tội phạm này ạ?
Trước hết là gia đình là môi trường đầu tiên.
Gia đình có thể là do áp lực của công việc, do áp lực của cuộc sống.
Xong mỗi một gia đình, đặc biệt mỗi một bậc phụ huynh phải có cái phương thức, phương án làm sao mà quản lý, giám sát.
Và đặc biệt là phải là tham vấn, hướng dẫn cho con em mình cái cách tiếp cận an toàn, lành mạnh.
Trên môi trường mạng, chúng ta không thể phủ nhận được lợi ích của mạng xã hội.
Nhưng phải có cái cách sử dụng một cách an toàn, lành mạnh, hướng dẫn cho các em cách phòng ngừa, tự phòng ngừa, tự bảo vệ và những cái văn hóa ứng xử, kỹ năng né tránh trên môi trường mạng.
Còn về vấn đề nhà trường, đây cũng là một môi trường rất là quan trọng.
Nhà trường trước hết phải phối hợp với các cơ quan chức năng, tổ chức đoàn thể để làm sao tuyên truyền giáo dục, hướng dẫn pháp luật cho học sinh những cái kỹ năng tiếp cận mạng.
Phải là tăng cường cái vấn đề giáo dục kỹ năng sống, đặc biệt là những kỹ năng tiếp cận và sử dụng mạng.
Xã hội. Thưa đồng chí là qua các chuyên án đồng chí và các đồng chí đấu tranh triệt phá thì đồng chí có khuyến nghị thêm những giải pháp nào để có thể là nâng cao hiệu quả cho công tác này ạ? Giải pháp thì có nhiều. Trước hết về những cái cơ quan chức năng.
giải pháp thì có nhiều trước hết về những cơ quan chức năng
830 của Thủ tướng Chính phủ thì các bộ ngành đều đã phải xây dựng những cái kế hoạch thực hiện của ngành mình.
Đặc biệt là Bộ Công.
đặc biệt là bộ công an
Chúng tôi cũng đã có những kế hoạch riêng tăng cường những công tác tuyên truyền, giáo dục pháp luật, phòng ngừa và đấu tranh triệt để đối với những loại tội phạm trên không gian mạng.
Nhưng quan trọng nhất vẫn là vấn đề gia đình.
Mỗi gia đình phải có cái kỹ năng tự bảo vệ và quan tâm hơn đến con em mình.
Nhà trường thì cũng phải có phối hợp dạy những kỹ năng sống để làm sao cho các em tự nhận biết, tự nhận diện được hành vi tội phạm trên không gian mạng.
Biết cách lé tránh những cái lời mời chào có cánh, những cái vấn đề màu hồng trên không gian mạng để mà.
Tránh không sa vào cạm bẫy của các đối tượng trên môi trường mạng.
Vâng, rõ ràng như đồng chí phân tích thì vai trò của gia đình và nhà trường là rất quan trọng trong công tác phòng ngừa và ngăn chặn loại tội phạm này.
Một lần nữa xin cảm ơn những chia sẻ của đồng chí với khán giả truyền hình ANTV.
Bộ Giáo dục và Đào tạo chính thức ban hành kế hoạch tuyển sinh đại học năm 2024.
Thông tin chi tiết sẽ có trong cụm tin chính sách ngay sau đây.
Bộ Giáo dục Đào tạo chính thức ban hành kế hoạch tuyển sinh đại học và tuyển sinh ngành cao đẳng, ngành giáo dục mầm non năm 2024.
Theo kế hoạch ban hành, năm nay thí sinh đăng ký nguyện vọng xét tuyển bằng hình thức trực tuyến trên hệ thống chung của Bộ Giáo dục và Đào tạo từ ngày 18 tháng 7.
Và được điều chỉnh nguyện vọng không giới hạn số lần đến 17 h ngày 30 tháng 7.
Từ ngày 31 tháng 7 đến 17 h ngày 6 tháng 8, thí sinh nộp lệ phí xét tuyển trực tuyến.
Chậm nhất ngày 21 tháng 7, Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ công bố điểm sàn với khối ngành sức khỏe và sư phạm.
Trước 17 h ngày 19 tháng 8, các trường phải công bố điểm chuẩn, thông báo cho thí sinh trúng tuyển đợt 1, sớm hơn so với năm ngoái 3 ngày.
Đến 17 h ngày 27 tháng 8, thí sinh hoàn thành xác nhận nhập học trực tuyến.
Theo quy định tại Thông tư 43/2023 của Bộ Giao thông Vận tải.
Việc nghiệm thu xe cơ giới cải tạo.
Là một phần thực hiện trong công tác kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Vì vậy, để đảm bảo thực hiện nghiêm quy định, Cục Đăng kiểm Việt Nam yêu cầu các đơn vị đăng kiểm.
Các đăng kiểm viên và nhân viên nghiệp vụ không được tùy tiện, tự ý đưa ra các yêu cầu không có trong quy định do Bộ Giao thông Vận tải ban hành.
Đồng thời, Cục Đăng kiểm Việt Nam đề nghị các đơn vị không được từ chối cung cấp dịch vụ kiểm định xe cơ giới.
Nghiệm thu xe cơ giới cải tạo trái quy định, nếu để xảy ra sai phạm sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội triển khai thí điểm ứng dụng giải pháp công nghệ tìm kiếm và thanh toán giá trông giữ xe.
Nhằm hạn chế tiến tới không sử dụng tiền mặt tại 7 vị trí.
Cụ thể, bãi đỗ xe Trần Quang Khải, bãi kín cho phương tiện ô tô.
Điểm trông xe ô tô tạm thời dưới lòng đường trên các phố Lý Thường Kiệt, Phan Chu Trinh, Lý Thái Tổ tại hai vị trí.
Nguyễn Thượng Hiền và điểm trông xe máy tạm thời trên hè phố Phủ Doãn.
Theo Sở Giao thông Vận tải, việc triển khai thanh toán không dùng tiền mặt đối với dịch vụ trông giữ xe.
Nhằm từng bước hình thành hệ thống giao thông thông minh, tạo thói quen không sử dụng tiền mặt khi thanh toán giá dịch vụ trông giữ xe của người dân.
Tăng cường công tác quản lý nhà nước, đồng thời minh bạch trong công tác thu giá dịch vụ trông giữ xe tại các bãi đỗ xe.
Điểm trông giữ xe tạm thời, đảm bảo an ninh, trật tự, đô thị ngăn nắp, xã hội văn minh.
Tiếp sau đây xin mời quý vị và các bạn điểm qua một số thông tin đáng chú ý được đăng tải trên các số báo ra trong sáng ngày hôm nay.
Thưa quý vị, trước sự tăng trở lại của lãi suất, chia sẻ với báo Đại Đoàn Kết thì nhiều doanh nghiệp cũng như là người đi vay.
Lo ngại lãi suất cho vay sẽ tăng lên trong thời gian tới.
Giới chuyên gia cho rằng ngân hàng tăng lãi suất huy động Việt Nam đồng nhằm tránh việc người dân rút tiền đồng đầu cơ đô la Mỹ.
Trong bối cảnh tỷ giá Việt Nam đồng đô la Mỹ tăng trong thời gian vừa qua.
Bên cạnh đó, trong bối cảnh giá vàng liên tiếp thiết lập các kỷ lục mới.
Rất có thể nhiều người dân thấy lãi suất tiết kiệm thấp sẽ rút khỏi ngân hàng và chạy sang đầu tư vàng.
Chưa kể là chính ngân hàng cũng cơ cấu lại nguồn vốn để đón xu hướng tăng tín dụng trong thời gian tới.
Theo các chuyên gia, lãi suất huy động tăng trong thời gian vừa qua hoàn toàn trở thành xu hướng.
Nhưng sẽ gây áp lực lên lãi suất cho vay.
Việt Nam nổi lên là một đối tác tin cậy có khả năng cung ứng hàng hóa chất lượng.
Và đặc biệt là nguồn hàng không bị gián đoạn.
Chính vì vậy mà nhiều doanh nghiệp, tập đoàn quốc tế đã đến Việt Nam để mua hàng.
Thông tin được đăng tải trên báo Công an Nhân dân.
Hiện nay Việt Nam xuất khẩu khoảng 7 tỷ usd.
Cho các siêu thị của Walmart trên toàn cầu.
Và là một trong năm nước cung cấp hàng nhiều nhất vào hệ thống Walmart. Ngoài ra.
Ngoài Walmart thì dự kiến đến năm 2024, tập đoàn Aeon sẽ xuất khẩu 1 tỷ đô la Mỹ hàng Việt.
Thông qua hệ thống siêu thị Aeon.
Và theo đánh giá của các nhà mua hàng quốc tế, Việt Nam đang trở thành công xưởng mới của thế giới.
Là mắt xích quan trọng và là địa điểm chiến lược trong chuỗi cung ứng toàn cầu.
Tuy nhiên, đại diện của các tập đoàn cũng khuyến cáo doanh nghiệp Việt Nam.
Bên cạnh nâng cao chất lượng sản phẩm, giá cả hay tốc độ giao hàng.
Thì cũng cần chú ý đến tiêu chí phát triển xanh, phát triển bền vững.
Mặc dù hỗ trợ học phí và chi phí sinh hoạt phí cho sinh viên sư phạm tốt hơn so với trước đây.
Nhưng kết quả tuyển sinh vẫn chưa được như kỳ vọng.
Thông tin được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ.
Cụ thể vào năm 2000.
Quy mô đào tạo khối ngành sư phạm là hơn 89.000 sinh viên.
Trong khi 2 năm trước đó.
Quy mô đào tạo khối ngành này đều trên 150 sinh viên.
Điều đáng nói là nhiều tỉnh kêu thiếu giáo viên.
Nhưng dường như lại không quan tâm đến việc đặt hàng đào tạo.
Hoặc là đấu thầu với các trường đào tạo ngành sư phạm.
Theo Nghị định 116/2020 của Chính phủ.
Nguyên nhân là do nhiều địa phương không đủ kinh phí để triển khai.
Hoặc xử lý kinh phí đào tạo còn vướng.
Trong khi đó, không ít sinh viên không muốn đăng ký.
không muốn đăng ký hưởng chính sách của nghị định một trăm mười sáu
Do bản thân muốn tự do tìm nơi làm việc.
Chứ không muốn theo sự sắp xếp của địa phương.